Kính thưa quý vị, bên cạnh việc tập trung đấu tranh, triệt phá các ổ nhóm hoạt động tín dụng đen.
Núp bóng công ty kinh doanh tài chính, tư vấn pháp luật, Công an tp Hcm đã chỉ đạo công an quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức khẩn trương tiếp nhận, giải quyết các tố giác, tin báo về tội phạm của người dân.
Đối với các hành vi cưỡng đoạt tài sản bằng thủ đoạn tạc sơn, chất bẩn vào nhà người dân.
Để gây sức ép buộc phải trả nợ do các đối tượng nhận dịch vụ đòi nợ thuê thực hiện.
Trước đó, qua tiếp nhận tin báo của chị Nguyễn Thị Song Thao, sinh năm 1971.
Cư trú phường 7 quận Tân Bình về việc bị tạt sơn vào nhà nhằm gây sức ép buộc phải trả nợ vay quá hạn.
Công an quận Tân Bình đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố khẩn trương truy xét.
Bắt giữ các đối tượng Nguyễn Tấn Lợi, Vũ Văn Hùng, Trương Vĩnh Kim.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, xuất phát từ việc chị Nguyễn Thị Song Thao không trả nợ đúng hạn cho mình.
Nguyễn Thị Kim Thảo đã thuê đối tượng Nguyễn Tấn Lợi đòi khoản nợ vay nêu trên với hoa hồng là 10%.
Trên tổng số tiền thu hồi được, Nguyễn Tấn Lợi đã cùng bàn bạc với Trương Vĩnh Kiên, Vũ Văn Hùng tạt sơn vào nhà chị Thao.
Và bố chồng của chị Thao để gây sức ép, buộc chị Thao phải thanh toán số tiền nợ còn lại.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình đã ra lệnh tạm giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Tấn Lợi, Trương Vĩnh Kim và Vũ Văn Hùng để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh làm rõ vai trò mức độ liên quan của Nguyễn Thị Kim Thảo để xử lý nghiêm theo quy định.